Vào sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Ban Kinh tế Trung ương và Ban chỉ đạo xây dựng đề án.
Chủ trương chính sách công nghiệp hóa hiện đại hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Do đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc.
Tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo các bộ ngành và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khẳng định.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được đánh giá là tài nguyên quốc gia đắt giá.
Đến nay, đã thu thập và đồng bộ hơn 103 triệu phiếu thông tin cư dân từ các nguồn thông tin.
Cấp trên 65 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Thực hiện triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06.
Hiện Bộ Công an đã triển khai kết nối chính thức với 11 đơn vị bộ ngành.
Địa phương hoàn thành 22 trên 25 dịch vụ công thiết yếu theo đề án.
Trong đó, triển khai việc đăng ký xét tuyển tốt nghiệp trung học phổ thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.
đạt tỷ lệ trên chín mươi ba
Triển khai dịch vụ công cấp hộ chiếu online, đăng ký cấp biển số xe ô tô, mô tô.
Tại cấp công an cấp huyện xã, tích hợp đồng bộ dữ liệu dân cư và 27 triệu thông tin dân cư về bảo hiểm xã hội.
Đồng bộ trên 91 triệu thông tin mũi tiêm vaccine covid mười chín.
Qua trao đổi thảo luận, kết luận buổi làm việc, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Trần Tuấn Anh nhấn mạnh.
Những kết quả thực tiễn từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đặt nền tảng quan trọng.
Cho hoạt động thực hiện chuyển đổi số trong xã hội.
Đồng thời cũng khẳng định quyết tâm chính trị rất lớn của Bộ Công an.
Trong việc triển khai đồng bộ hệ thống dữ liệu dân cư đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống, có tính bảo mật an toàn cao.
Với vai trò của mình, Ban Kinh tế Trung ương sẽ tiến hành rà soát tổng kết các nghị quyết.
Các văn bản pháp lý, tiến tới hoàn thiện hành lang pháp lý, tạo cơ sở đồng bộ.
Triển khai, phát huy giá trị tối đa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Liên quan đến triển khai đề án chủ trương chính sách công nghiệp hóa, hiện đại hóa đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 sẽ được trình Hội nghị Trung ương 6 khóa 13.
Đồng chí Trần Tuấn Anh mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm của Bộ Công an trong quá trình triển khai đề án.
Trong đó, phối hợp đánh giá về đặc điểm dân cư, thực trạng phân bổ không gian vùng phát triển kinh tế Việt Nam.
Những vấn đề chiến lược phát triển kinh tế dựa trên nền tảng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các vấn đề liên quan đến hội nhập.
Cam kết quốc tế mà Việt Nam là thành viên tham gia, hay một số vấn đề liên quan đến an sinh xã hội người lao động.
Việc khai thác, làm giàu hóa cũng như liên thông dữ liệu dân cư được xác định là nền tảng quan trọng.
Đóng góp vào việc tổng kết và xây dựng các nghị quyết thời gian tới.
Tạo cơ sở xây dựng kinh tế số, xã hội số và công dân số.